Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chuyển văn kiện sửa đổi hiến pháp tới Duma quốc gia, tức Hạ viện Nga.
Hạ viện Nga sẽ thảo luận về dự luật sửa đổi hiến pháp trong phiên họp dự kiến diễn ra trong ngày hôm nay.
Dự thảo sửa đổi hiến pháp được đăng tải trên trang thông tin điện tử của Duma Quốc gia Nga.
Có nội dung thay đổi liên quan đến quyền hạn của Tổng thống.
Trao cho Quốc hội Nga quyền bổ nhiệm thủ tướng và giới hạn nhiệm kỳ của Tổng thống.
Tổng thống Putin cam kết tiến hành một cuộc bỏ phiếu về kế hoạch sửa đổi hiến pháp này.
Trong thông điệp liên bang hôm 15 tháng 1 vừa qua, Tổng thống Putin đã công bố kế hoạch sửa đổi hiến pháp.
Bên cạnh đề xuất Duma quốc gia đề cử thủ tướng và các bộ trưởng trong chính phủ.
Tổng thống Putin cho biết ông không phản đối việc củng cố vai trò của tòa án hiến pháp.
Ngoài ra, ông đề nghị tăng cường vai trò của Hội đồng Nhà nước và các thống đốc.